Trong phần tin quốc tế, Nga sẵn sàng mở rộng hiệp ước START.
Ấn Độ ban bố lệnh giới nghiêm do biểu tình lan rộng.
Thưa quý vị, sáng ngày 23 tháng 12 tới đây, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp năm hai nghìn.
Hội nghị năm nay mang chủ đề Phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp, hội nhập, hiệu quả, bền vững.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hội nghị bao gồm báo cáo phát triển doanh nghiệp.
Động lực cho tăng trưởng nhanh và bền vững và các phiên thảo luận.
Thủ tướng sẽ lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp, chuyên gia, hiệp hội, tổ chức quốc tế.
Đề xuất các giải pháp để thúc đẩy lực lượng doanh nghiệp phát triển hiệu quả và bền vững trong bối cảnh hội nhập.
Người đứng đầu chính phủ và các bộ trưởng sẽ trả lời câu hỏi của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong việc đảm bảo môi trường đầu tư kinh doanh an toàn và thuận lợi.
Các chính sách, chương trình, hành động hỗ trợ phát triển.
Thông qua hội nghị, Chính phủ truyền tải thông điệp.
Thế giới đang thay đổi, hội nhập mạnh mẽ, thách thức về môi trường.
Các vấn đề xã hội ngày một phức tạp, cộng đồng doanh nghiệp cần tăng cường liên kết sức mạnh.
Phát huy lòng tự hào dân tộc để phát triển lớn mạnh.
Đồng thời có trách nhiệm với cộng đồng, với xã hội, với quốc gia, dân tộc.
Tạo dựng đất nước độc lập, tự chủ, bền vững và hùng cường. Ngày 19.
Diễn đàn Doanh nghiệp, Doanh nhân tư nhân hiến kế hoàn thiện cơ chế, chính sách phát triển kinh tế do Ban Kinh tế Trung ương vừa tổ chức tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, hàng trăm doanh nghiệp mong muốn tham gia vào các lĩnh vực như đường sắt, truyền tải điện và hạ tầng hàng không.
Chính phủ cần hỗ trợ tài chính cho các trường đại học, trung tâm nghề nhằm đào tạo nhân lực công nghệ cao.
Cần quan tâm đến tiền lương của người lao động nhưng vẫn phải có lộ trình nhằm đảm bảo sức chịu đựng cho doanh nghiệp.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ, vai trò, trách nhiệm, quyết tâm quyết liệt của Đảng, Chính phủ trong việc hoàn thiện thể chế là điều kiện cương quyết.
Phải thúc đẩy hỗ trợ để hình thành các doanh nghiệp về công nghệ lớn, phải có những doanh nghiệp công nghệ lớn thì chúng ta mới có nền tảng về công nghệ.
Tiếp theo là phải tuyên truyền để nâng cao nhận thức hiểu biết của xã hội, công dân về lợi ích của chuyển đổi số và hưởng thụ công nghệ số.
Định chuẩn cơ bản tức là phải tạo ra những platform chuyển đổi số cho doanh nghiệp số để hỗ trợ doanh nghiệp giảm rủi ro và đẩy mạnh được chuyển đổi số.
Đại diện nhiều doanh nghiệp cũng cho rằng cần phải điều chỉnh lại hạn điền để hình thành mô hình sản xuất nông nghiệp, nông dân góp vốn bằng đất bằng tiền, thu lợi tức từ phần góp vốn của mình.
Cần phải cải cách rất mạnh hoạt động doanh nghiệp nhà nước và vấn đề cải cách cơ chế quản trị quốc gia.
Ngày 19 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Hội nhập Quốc tế thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn đàn.
Nâng cao năng lực tiếp cận thị trường Liên minh châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Với mục tiêu làm cầu nối giữa các chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế và pháp luật với các doanh nghiệp trong và ngoài địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia cho rằng khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Được ký kết và chuẩn bị có hiệu lực sẽ mở ra một kỷ nguyên mới cho nền kinh tế Việt Nam.
Để gia nhập vào thị trường EU, các doanh nghiệp Việt phải hiểu rõ tính chất, yêu cầu của đối tác cũng như nâng cao năng lực sản xuất.
Kinh doanh để mở rộng quy mô và tận dụng tối đa những lợi ích mà hiệp định FTA thế hệ mới này mang lại.
Hiện nay các doanh nghiệp Việt đang gặp khó khăn trong cạnh tranh về chất lượng sản phẩm, môi trường pháp lý khác biệt.
Các doanh nghiệp, các cấp chính quyền Việt Nam cần phải hoạch định các nội dung hoạt động để các doanh nghiệp tiếp cận và khai thác tốt thị trường EU.
Được biết, đến nay, giá trị thương mại hai chiều giữa Việt Nam và EU tăng 13 lần từ 4,1 tỷ usd năm 2000 lên 55,8 tỷ usd năm 2015.
Trong đó xuất khẩu hàng hóa đạt gần 42 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu gần 13,9 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến hết tháng 6 năm 2019, EU đã đầu tư hơn 3.000 dự án vào Việt Nam với tổng vốn là 53 tỷ đô la Mỹ.
Từ đầu năm đến nay, tình hình buôn lậu trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có chiều hướng giảm do chính sách siết chặt quản lý đường biên của hai nước.
Tuy nhiên, theo nhận định, tháng cuối năm 2019, tình hình buôn lậu và gian lận thương mại diễn biến hết sức phức tạp, nhất là tại khu vực cửa khẩu, lối mở.
Do vậy, lực lượng hải quan đã chủ động tăng cường công tác phối hợp nhằm đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua biên giới.
Theo quy luật thì cứ vào dịp Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu.
Vận chuyển trái phép hàng hóa, hàng lậu, hàng giả, gian lận thương mại sẽ diễn biến phức tạp.
Để kiểm soát tình hình, Cục Hải quan Lào Cai đã chủ động lên kế hoạch 2202 của Hải quan Lào Cai.
Nhằm tăng cường công tác chống buôn lậu dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Ngay từ đầu tháng 11 năm 2019 thì Cục Hải quan Lào Cai đã ban hành kế hoạch tăng cường chống buôn lậu cuối năm.
Trong đó giao rất nhiệm vụ cụ thể cho từng chi cục, từng địa bàn phù hợp với đặc điểm tình hình.
Cũng như diễn biến của cái hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép và gian lận thương mại trong cái thời điểm Tết.
Những cái mặt hàng mà nằm trong cái chỉ đạo của Tổng cục về cái gian lận trong lợi dụng thủ tục khai báo điện tử.
Chúng tôi đã tăng cường đấu tranh.
Tại các đường mòn lối mở ngoài địa bàn cửa khẩu thì cũng giao cho đội kiểm soát phối hợp với các lực lượng chức năng biên phòng, công an, quản lý thị trường để đảm bảo kiểm soát chặt chẽ tình hình ở biên giới. Tại các cửa khẩu biên giới, trên địa bàn kiểm soát.
khối hợp với các lực lượng chức năng viên phòng công an và khí trường để đảm bảo kiểm soát chặt chẽ kinh doanh biên giới
tại các cửa khẩu biên giới trên địa bàn kiểm soát của mình
Lực lượng chống buôn lậu của các ngành liên quan trong cái việc quản lý về chống buôn lậu trên địa bàn cũng như trong cái việc kiểm soát.

tại các cửa khẩu biên giới trên địa bàn kiểm soát góp phần bình ổn giá cả thị trường

Và các hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, phát hiện, đấu tranh, bắt giữ người, hàng hóa vi phạm, góp phần vào cái bình ổn thị trường dịp Tết Nguyên đán.
Là địa bàn giáp biên giới nên việc triển khai các kế hoạch chống buôn lậu trong năm là thường xuyên.
Việc siết chặt kiểm soát hơn nữa trong dịp cuối năm là nhiệm vụ còn nhiều khó khăn.
Nhưng Hải quan Lào Cai quyết tâm thực hiện tốt kế hoạch đã đề ra nhằm bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong khu vực biên giới và cửa khẩu.
Những năm gần đây, ba tiêu chí kéo giảm số vụ, số người tử vong, số người bị thương đều giảm hơn so với năm trước.
Tuy nhiên, những vụ tai nạn giao thông do rượu bia gây ra đều để lại những hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Làm sao để ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông do rượu bia đang là bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Chỉ cần lướt mạng với từ khóa tai nạn giao thông, chúng ta sẽ thấy hàng nghìn kết quả.
Và rất nhiều trong số đó xuất phát từ nguyên nhân lái xe uống rượu bia hoặc sử dụng chất kích thích.
Nhất là những vụ tai nạn thời gian gần đây khiến dư luận xã hội phẫn nộ bởi sự thiếu ý thức.
Và trách nhiệm của những tài xế khi tham gia giao thông.
Thống kê tại các bệnh viện thì thấy rằng là cái số lượng các cái vụ tai nạn giao thông mà nhập viện.
Mà có liên quan tới nồng độ cồn là có thể cỡ khoảng 35.
Đây là tỷ lệ rất là cao.
Đặc biệt là trong cái dịp lễ Tết thì cái số người nhập viện liên quan tới uống rượu bia khi lái xe là trên 60%.
Đây rõ ràng đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn tới tai nạn giao thông tại Việt Nam hiện nay.
mức độ tài nạn giao thông
Mức độ tiêu thụ rượu bia bình quân của người Việt tăng cao qua các năm.
Và không chỉ đàn ông, phụ nữ cũng là đối tượng uống nhiều.
Chưa kể đến việc ngày càng trẻ hóa lứa tuổi sử dụng đồ uống có cồn.
Cùng với đó, hành vi điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông cũng tăng.
Và gây ra không ít hậu quả nghiêm trọng nếu không có các biện pháp kiểm soát mạnh mẽ.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng cần hình sự hành vi điều khiển phương tiện khi có nồng độ cồn trong máu.
Tôi thấy rằng khi mà rà soát các cái văn bản pháp luật và các cái chế định chế tài thì thấy.
Là có những cái hành vi, có những cái mức độ vi phạm mà ở cái mức độ đặc biệt nghiêm trọng.
Thì hiện nay chúng ta lại đang xử lý hành chính, trong khi về bản chất chúng ta phải xử lý về mặt hình sự.
Ví dụ như Singapore và Hàn Quốc và Nhật Bản là các quốc gia đã hình sự hóa cái vấn đề này.
Và các quốc gia quanh ta, Malaysia và Thái Lan là cũng bắt đầu thực hiện cái hình sự hóa.
Là cái mức họ đưa ra là từ 80 trở lên.
Là phải hình sự hóa.
Ngoài cái phạt tiền là anh có thể bị tống tù 6 tháng cho đến 2 năm.
Ngoài ra, vấn đề phạt lao động công ích với vi phạm nồng độ cồn cũng là một chế tài nên xem xét.
Nếu những mức xử phạt liên quan đến tài chính có thể phát sinh phức tạp.
Cần phải đa dạng hóa các hình thức xử phạt.
Đây là một nguyên tắc trong xử lý vi phạm hiệu quả.
Nên có thể đổi chế tài thành lao động công ích như vào bệnh viện phục vụ người bị thương.
Do người khác vi phạm nồng độ cồn.
Những hậu quả đã nhìn thấy rõ và nỗi đau của mỗi gia đình nạn nhân sẽ còn mãi.
Nếu như những hành vi nguy hiểm này không được chấm dứt.
Hiện luật phòng chống tác hại rượu bia sắp có hiệu lực.
Hy vọng bộ luật này được thông qua sẽ kiểm soát, ngăn ngừa việc sử dụng rượu bia.
Gây ra hệ lụy không đáng có cho mỗi gia đình và xã hội.
Mới đây tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Bàn giải pháp thực hiện bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Theo Luật Thủy sản năm 2017.
Việt Nam được đánh giá là một trong 16 nước có đa dạng sinh học cao trên thế giới.
Với hơn 10.000 loài thủy sản, tạo điều kiện thuận lợi và tiềm năng.
Cho hoạt động khai thác thủy sản, phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, ngành thủy sản Việt Nam cũng đang đối mặt với việc suy giảm nguồn lợi thủy sản.
Ô nhiễm môi trường và tình trạng khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Tới đây Việt Nam phải tập trung bảo tồn, tái tạo và phát triển nguồn thủy sản đặc hữu.
Đáp ứng các tiêu chuẩn quốc tế. Các địa phương và đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh là bố trí cái lực lượng kiểm ngư trong các khu bảo tồn biển. Thì có một cái trạm kiểm ngư ở đấy để cùng với lại các khu bảo tồn biển để thực thi pháp luật, chứ không thì là cái tình trạng mà ngư dân vẫn còn đánh bắt ở trong và xung quanh các khu bảo tồn biển.
Rất là phức tạp, từ xung điện tới ánh sáng rồi các nghề cấm khác. Cùng với đó, các chuyên gia cũng đề xuất cần xây dựng cơ sở dữ liệu.
Quy hoạch, bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản hiện có theo từng vùng.
Đẩy mạnh công tác tái tạo, phục hồi nguồn lợi thủy sản.
Trong đó chú trọng bảo tồn các loài đặc hữu, bản địa và các giống quý hiếm.
Hiện nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh đang rất khó khăn.
Đặc biệt là khu vực đồng bằng sông Cửu Long, đồng bằng sông Hồng và Nam Trung Bộ.
Hiện các hồ chứa cấp nước cho hạ du, khu vực Trung du và đồng bằng Bắc Bộ.
Đang ở mức thấp, đạt khoảng 58% dung tích thiết kế.
Vụ đông xuân 2019-2020, vùng Bắc Trung Bộ sẽ xảy ra hạn nhẹ.
Diện tích có nguy cơ thiếu nước khoảng 4.500 đến 9.000 hectare.
Trong đó chủ yếu tập trung ở Thanh Hóa, Nghệ An và Thừa Thiên Huế.
Để bảo đảm đủ nước cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tổng cục Thủy lợi sẽ thực hiện cấp nước cho các địa phương làm ba đợt.

Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với các đơn vị liên quan.
Đã chủ động chỉ đạo các địa phương tăng cường các giải pháp thủy lợi, phòng chống hạn hán.
Thiếu nước, xâm nhập mặn, phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh trong mùa khô năm 2019-2020.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Nga sẵn sàng mở rộng hiệp ước START.
Ấn Độ ban bố lệnh giới nghiêm do biểu tình lan rộng.
Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sẽ đáp trả các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Đồng thời khẳng định Moscow sẵn sàng mở rộng hiệp ước START vào cuối năm nay.
Trả lời trong cuộc họp báo thường niên cuối.

Nga Putin khẳng định các lệnh trừng phạt của Mỹ đã ảnh hưởng đến quan hệ giữa hai nước và Nga sẽ đáp trả tương xứng.
Tuy nhiên, người đứng đầu Điện Kremlin cũng nhấn mạnh rằng Nga vẫn quan tâm đến việc phát triển và duy trì quan hệ với Mỹ.
Ông Putin cho rằng các hành động chống Nga của Mỹ là điều đáng tiếc, đặc biệt là khi những hành động này xuất phát từ các cá nhân.
Tổng thống Nga cũng nhắc đến việc Washington đang ngăn cản đường ống dẫn khí của Nga tới Đức.
Nhận định dự án này là cần thiết để hỗ trợ Ukraine.
Cũng trong cuộc họp báo này, ông Putin nhấn mạnh Nga sẵn sàng mở rộng hiệp ước New START mới vào cuối năm nay mà không cần điều kiện gì và khẳng định nếu việc này thất bại, an ninh toàn cầu sẽ bị ảnh hưởng. Первая норма. Вот она, на мой взгляд, является неприкосновенной. Все остальное, в принципе, так или иначе менять можно. Я знаю.
Theo Điều 144 Luật Tố tụng Hình sự về luật giới nghiêm, Ấn Độ hôm qua đã ban bố lệnh giới nghiêm tại nhiều địa điểm do các cuộc biểu tình lan rộng chống dự luật quốc tịch sửa đổi.
Tại thủ đô New Delhi, lệnh giới nghiêm được áp dụng xung quanh Red Fort.
Một di tích lịch sử và là điểm du lịch nổi tiếng.
Bốn ga tàu điện ngầm cũng đã phải đóng cửa.
Bang đông dân nhất tại Ấn Độ Uttar Pradesh cũng phải áp dụng điều luật này.
Trước đó, bang miền Nam Karnataka cũng ban bố lệnh giới nghiêm trong 3 ngày để ngăn chặn biểu tình.
Dịch vụ Internet ở nhiều nơi trên cả nước, bao gồm toàn bộ bang Đông Bắc Assam, tiếp tục bị chặn.
Hiện biểu tình tại Ấn Độ phản đối đạo luật quốc tịch sửa đổi đã biến thành bạo lực và lan sang nhiều trường đại học trên cả nước.
Tuy nhiên, Tòa án tối cao Ấn Độ đã bác bỏ đề nghị hoãn triển khai dự luật.
Và cho biết sẽ xem xét các yêu cầu phản đối dự luật trong phiên tòa vào ngày 22 tháng 1 năm sau.
Tòa án Liên bang Australia vừa tiến hành phiên điều trần đầu tiên về đơn kiện tập thể đối với công ty hóa chất Monsanto.
Liên quan đến cáo buộc thường xuyên sử dụng thuốc diệt cỏ Roundup của hãng này có thể gây bệnh ung thư.
Các luật sư đại diện trong vụ kiện tập thể đã cáo buộc Monsanto đánh lừa người tiêu dùng.
Khi tuyên bố chất glyphosate, thành phần chính trong thuốc diệt cỏ Roundup, là an toàn và không gây nguy hiểm cho sức khỏe đối với người sử dụng.
Các luật sư cũng cáo buộc Monsanto vi phạm những điều khoản bảo đảm an toàn sản phẩm tiêu dùng.
Vốn được quy định trong luật bảo vệ người tiêu dùng Australia.
Hiện có tới 70 đến 80 người mắc bệnh ung thư hạch không Hodgkin.
Từ những người chuyên làm nghề nông cho đến những người chỉ sử dụng thuốc diệt cỏ trong vườn nhà.
Hầu hết các nạn nhân đã phải chịu tổn thương về thể chất, tinh thần, khó khăn về tài chính.
Trải qua các chương trình điều trị kéo dài và không thể làm việc bình thường.
Thưa quý vị, 15 năm đã trôi qua kể từ khi trận sóng thần Ấn Độ Dương cướp đi sinh mạng của 230.000 người vào cuối tháng 12 năm 2004.
Thế nhưng nỗi đau vẫn còn dai dẳng với những người còn sống và người đã khuất.
Đó là hàng trăm nạn nhân chưa được xác định danh tính, là những gia đình vẫn chưa thể phục hồi vì mất đi người thân.
Và toàn bộ tài sản sau thảm kịch thiên nhiên nghiệt.
76 tuổi, sống ở làng Ban Nam Khem của Thái Lan.
Chưa bao giờ nguôi hy vọng tìm được thi thể người con gái lớn đã mất tích sau trận động đất cách đây 15 năm, dù biết rằng khả năng vô cùng mong manh.
Tôi đã nhận về thi thể của các cháu, hai con gái và hai con rể, nhưng con gái lớn của tôi vẫn không có tin tức gì.
Không có gì giúp tôi thôi tiếp tục hy vọng có thể tìm thấy con gái, tôi sẽ tìm thấy con.
Toàn bộ hy vọng của ông Hintemna được ký thác tại nghĩa trang với 340 thi thể nằm trong những ngôi mộ vô danh.
Những vật dụng còn sót lại được đóng gói và dán nhãn trong container này là những thứ duy nhất giúp xác định danh tính của người đã mất.
Vẫn còn rất nhiều người thân của các nạn nhân, cả gần và xa, hy vọng có thể tìm thấy những người mất tích.
Tuy nhiên tới giờ, rất nhiều kênh liên lạc đã ngừng hoạt động và nhiều chỉ dẫn đã mất.
Trong khi đó tại Ấn Độ, một trong những nước cũng chịu thiệt hại mạnh vì trận động đất cách đây 15 năm.
Thảm họa này đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống của hàng triệu người dân. Mất đi bốn anh em, mất đi toàn bộ nhà cửa, tài sản.
Cho tới giờ, cô Sayanja và gia đình vẫn chưa thể xoay sở được với những khó khăn, thách thức hiện tại.
Tôi rất lo lắng cho hai đứa em bởi cha tôi không có tiền để mua đồ ăn hay cho chúng đi học.
Những ảnh hưởng từ thảm họa đó vẫn kéo dài cho tới giờ, cuộc sống hiện tại thật sự rất khó khăn. first tsunami வந்தப்போ அந்த காசுலாம் வச்சு ரொம்ப நல்லா சந்தோஷமாக இருந்தாங்க. காசுலாம் தீர்ந்து போன பிறகு.
Năm năm đã trôi qua, thế nhưng với những người nông dân như ông Hin Temna, như cô Sa Janja và rất đông những người khác có chung cảnh ngộ.
Sẽ cần nhiều thời gian hơn thế để nguôi ngoai nỗi đau và vượt lên khó khăn trước mắt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.